Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ đêm qua trên quốc lộ 21B, đoạn qua địa bàn xã Mỹ Tiến, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ba người thương vong.
Thời điểm trên, chiếc xe ô tô 7 chỗ chạy tốc độ cao trên quốc lộ 21B hướng từ thành phố Nam Định đi Hà Nam.
Khi đến đoạn đường thuộc địa bàn xã Mỹ Tiến thì bất ngờ mất lái đâm vào dải phân cách cứng.
Cú đâm mạnh đã khiến chiếc xe lăn nhiều vòng vượt qua giải phân cách sang làn đường đối diện.
Ba người đàn ông bị bay ra khỏi xe. Tất cả các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên một người đã tử vong, hai người còn lại bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tiếp tục với một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan điều tra công an quận 12 đã thi hành lệnh bắt đối với 8 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh tại ngoại đối với 8 đối tượng còn lại trong nhóm 16 đối tượng.
Trực tiếp tham gia tụ tập chạy xe gây dối trật tự công cộng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể vào chiều ngày 26 tháng 3, tổ công tác phát hiện 25 phương tiện.
Và 34 đối tượng tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng trên đường DN6 thuộc phường Tân Hương Thuận, quận 12.
Quá trình điều tra đến ngày 31 tháng 3, cơ quan điều tra công an quận 12 đã bắt khẩn cấp 8 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh tại ngoại đối với 8 đối tượng trong nhóm 16 đối tượng.
Trực tiếp tham gia tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục làm rõ hành vi đối với số đối tượng còn lại.
Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ hai thanh niên là Nguyễn Lê Quốc Anh.
Và Nguyễn Tiến Khoa cùng có hành vi trộm cắp xe máy.
Và sáng ngày hôm qua, Công an phường Xuân Hà đã tiếp nhận tin trình báo của một bị hại trú tại quận Hải Châu.
Về việc phát hiện chiếc xe máy bị mất trước đó tại phường Hòa Minh do một thanh niên đang điều khiển trên đường Nguyễn Tất Thành.
Rất nhanh chóng tổ công tác đã vào cuộc xác minh và mời Quốc Anh về làm việc.
Tại đây, thanh niên này thừa nhận đã cùng với Khoa đi trộm cắp xe máy này ở phường Hòa Minh.
Lợi dụng xe máy của bị hại không có người trông coi lại cắm sẵn chìa khóa trên xe nên cả hai đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Khoa canh chừng để Quốc Anh dắt xe rồi tẩu thoát.
Liên quan đến vụ án giết người, đối tượng Nguyễn Thái Trung trú tại thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Đối tượng Trung bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang phát lệnh truy nã đặc biệt toàn quốc về tội giết người vào ngày 5 tháng 12 năm ngoái.
Trước đó vào khoảng tháng 4 năm 2021, do mâu thuẫn cá nhân, Trung cùng với một số đối tượng đã dùng cây và ống tuyếp đánh chết một thanh niên.
Tại thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Sau khi gây án, Trung bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an phát hiện Trung là đối tượng truy nã nên đã bắt giữ tại một quán nhậu trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đã bàn giao đối tượng Trung cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Phần cuối là thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Hồng Ngọc, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28, ngõ 65, đường Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài
Sản. Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh là đối tượng.
Thị Vân, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Thắng, xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Vũ Thị Mỹ, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại khu 1, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Ninh ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.